Tính đến tối qua ngày 22 tháng 2, số ca tử vong trong một ngày do COVID-19 tại Nhật Bản tăng hơn 300 ca.
Đây là lần đầu tiên trong vòng 2 năm qua, số ca tử vong tăng nhanh đột biến tại quốc gia này.
Theo Bộ Y tế và Lao động Nhật Bản, nguyên nhân số ca tử vong tăng nhanh đang được phân tích và tổng kết dữ liệu.
Tuy nhiên, số ca tử vong có xu hướng tăng nhanh từ đầu tháng 2 đến nay.
Trong một tuần nay, số ca tử vong trong một ngày liên tục ghi nhận từ 200 ca trở lên.
Tính từ đầu năm đến nay, chỉ trong vòng chưa đầy 2 tháng, số ca tử vong trong làn sóng Covid-19 thứ sáu này.
Đã khiến cho gần 4.000 người tử vong, tăng mạnh so với những làn sóng dịch trước.
Số ca tử vong hầu hết là người già, mặc dù sự lây nhiễm chủ yếu diễn ra ở những người trẻ.
Tuy vậy, việc lây nhiễm tập thể tại các viện dưỡng lão.
Khiến bệnh của người già trở nặng nhanh hơn.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến số ca tử vong cao, nhưng có một nguyên nhân là do số người trở nặng tăng.
Sẽ dẫn đến xe cấp cứu bị quá tải, thậm chí tắc nghẽn.
Theo thống kê, trong một tuần có tới hơn 6.000 ca Covid-19 cần xe cấp cứu.